Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý.
Sau khi người dân thành phố Hồ Chí Minh đón nhận tin vui, thành phố đang dần mở cửa từng bước.
Và rào chắn được gỡ bỏ, một số ngành nghề được hoạt động trở lại.
Thì có lẽ là thông tin số ca tử vong do dịch Covid-19 đang giảm xuống hai con số.
Thực sự là tín hiệu khả quan sau một thời gian dài chống dịch.
Theo Sở Y tế tp hcm, số ca mắc, số bệnh nhân nặng phải thở máy.
Và số ca tử vong trên địa bàn tp hcm trong ngày 30 tháng 9.
Đã có những tín hiệu khả quan.
Trong ngày 30 tháng 9 có 96 trường hợp tử vong, 2.046 bệnh nhân nhập viện.
Và 1.568 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Ngày hôm nay đã có 95% số người trên 50 tuổi đang sinh sống trên địa bàn tp hcm.
Đã tiêm mũi 1 và 60% số người trên 50 tuổi đã tiêm hai mũi.
Hiện số vaccine Verocell lưu trữ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật là trên 600.000 liều.
Chưa kể số vaccine còn lưu kho tại các trạm y tế phường xã.
Đảm bảo đủ phân bố cho các địa phương.
Theo kế hoạch của Sở Y tế.